Lợi dụng chức vụ Phó Chánh Văn phòng Ban Quản lý các khu công nghiệp Hậu Giang, đối tượng Huỳnh Ngọc Dũng, sinh năm 1963, đã tạo nhiều hồ sơ mềm tái định cư ảo.
Lừa bán cho nhiều người dân và chiếm đoạt số tiền hơn 7,6 tỷ đồng.
Ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Huỳnh Ngọc Dũng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.